Bạn đọc cùng lúc tại nhiều nước và vùng lãnh thổ có đông người Việt sinh sống đã có cơ hội tiếp xúc với cuốn sách này.
Mới đây, nhà văn Nguyễn Nhật Ánh đã có buổi giao lưu với độc giả Hà Nội nhân dịp ra mắt cuốn sách mới nhất của mình.
Cơn mưa nặng hạt và cái lạnh 13 độ C của mùa đông cũng không ngăn được hàng trăm độc giả đến với Thư viện Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm, rất đông bạn đọc thuộc nhiều lứa tuổi đã cầm trên tay Cảm ơn người lớn, cuốn sách mới nhất của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh, xếp hàng chờ được trực tiếp gặp gỡ nhà văn yêu thích.
cách viết văn của bác thật sự là rất tối mức em ạ
Tam Quý ạ. Và cách viết văn của bác thực sự là rất cuốn hút em ạ. Mặc dù tôi đã ngoài 40 rồi nhưng mà vẫn đọc tác phẩm của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh thì lúc nào cái tuổi thơ của mình nó cũng ùa về, nó rất vui mà nó trẻ ra cứ như là cũng như là các bạn trẻ bây giờ.
Bằng một nhãn quan tinh tường, độc đáo, khi nhìn về tuổi thơ, nhà văn Nguyễn Nhật Ánh phát hiện ra rằng trẻ con chẳng có mơ ước gì cao xa.
Nhờ vậy bọn trẻ không có nhiều khổ não, thất vọng hay bất đắc chí như người lớn, còn người lớn luôn cảm thấy thiếu thốn và đau khổ.
Quả thực, làm người lớn cũng chẳng dễ dàng gì, người lớn vẫn cứ ngốc nghếch mãi. Họ tự đặt ra những câu danh ngôn để tự dằn mình, nhưng sau khi gật gù khen hay, xong thì làm ngược lại.
Cuộc đời vẫn cứ lạ lùng như thế, cần lắm sự hiểu nhau, thông cảm cho nhau để lòng nhân ái được chắp cánh.
Do cái thời gian sinh hoạt tiếp xúc với trẻ em nhiều.
Thành ra tôi có những cái cảm xúc, những cái rung động đối với sinh hoạt của các em.
Đồng thời thì tôi nghĩ là mỗi người, mỗi nhà văn có một cái thiên hướng khác nhau.
Có những người họ sống rất sâu với cái hiện thực ở tuổi 30, 40, 50 chẳng hạn.
Nhưng mà với cá nhân tôi thì hình như là tôi sống rất là sâu với cái tuổi thơ của mình.
Thật ra những ký ức tuổi thơ nó luôn luôn nó phong phú, nó lung linh.
Và tôi viết về tuổi thơ như là cái chuyện tự nhiên thôi.
Giống như một cậu bé ngồi viết nhật.
Bạn đọc sẽ có cơ hội gặp lại Mùi, Tủn, Tí Sún, Hải Cò cùng chơi những trò chơi quen thuộc.
Và được đắm mình vào những ước mơ điên rồ, ngốc nghếch nhưng trong veo của tuổi mới lớn hồn nhiên và đầy ắp dự định.